Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ đã quyết định tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng 2018 sẽ diễn ra trong 5 ngày.
Từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 2 năm 2018, tức là từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 10 tháng 3 năm Mậu Tuất.
Do tỉnh Phú Thọ chủ trì, có sự tham gia của bốn tỉnh là Thái Nguyên, Quảng Nam, Bình Dương và Kiên Giang.
Theo kế hoạch, các tỉnh góp giỗ sẽ tham gia hoạt động phục vụ lễ hội gồm tiến dâng lễ vật giỗ tổ Hùng Vương.
Đóng góp kinh phí tổ chức giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng và kinh phí tu bổ tôn tạo khu di tích lịch sử đền Hùng.
Tham gia lễ dâng hương tưởng niệm các vua Hùng tại đền Thượng, các hoạt động văn hóa văn nghệ trưng bày, giới thiệu sản vật đặc trưng của địa phương.
Các hoạt động lễ hội được tổ chức trong phạm vi khu di tích lịch sử Đền Hùng, thành phố Việt Trì và các xã vùng ven Đền Hùng.
Các di tích thờ Hùng Vương và các danh nhân danh tướng thời Hùng Vương trên địa bàn toàn tỉnh.